Tại hiện trường lúc khám nghiệm cũng cho thấy khu vực gần xác của nạn nhân là chiếc khẩu trang cùng với đôi dép đi bên ngoài.
Từ các vật dụng ấy chứng tỏ nạn nhân bị sát hại khi đang chuẩn bị đi chợ vào khoảng 3 giờ sáng.
Có thể lúc đó nạn nhân mở cửa để dắt xe ra ngoài.
Hung thủ nhân lúc đó đã lẻn vào sát hại nạn nhân và cướp vàng cùng với xe máy để tẩu thoát.
Biết được việc bà Phan Thị Đào thường xuyên đeo nhiều vàng, lại thông thuộc quy luật đi lại, sinh hoạt của bà.
Điều đó chứng tỏ hung thủ phải là người địa phương hoặc quen biết với bà Đào.
Chúng tôi nhận định đây là một cái đối tượng.
Thực hiện hành vi giết cướp có khả năng có tiền án hoặc tiền sự.
Bởi vì đối tượng thực hiện hết sức bình tĩnh.
Sau khi giết và cướp tài sản của bị hại, đối tượng hết sức bình tĩnh.
Khóa cửa, khóa trái cửa nhà nạn nhân.
Đồng thời là khóa trái cửa rào.
Sau đó là sử dụng cái phương tiện xe gắn máy của bị hại và rời khỏi hiện trường.
Sau khi đối tượng đã được khoanh vùng, cơ quan điều tra đã tổ chức họp phát động toàn dân tố giác tội phạm trên địa bàn thị xã Duyên Hải và các vùng lân cận.
Phát huy vai trò sung kích của các đoàn thể như hội phụ nữ, đoàn thanh niên và đã thu được rất nhiều thông tin có.

Chúng tôi cũng tập trung phối hợp trong công tác là tuyên truyền, vận động người dân tích cực tố giác tội phạm.
Qua đó cũng tổ chức tuyên truyền ở cấp phường, rồi ở bốn khóm.
Sau đó thì chúng tôi cũng nhận được một số thông tin quần chúng nhân dân cung cấp một số đối tượng nổi lên trên địa bàn.
Trong quá trình mà chúng tôi tiến hành rà soát hàng trăm đối tượng.
Tại cái khu vực của xã Đức Mỹ, xã Đại Phước của huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, cách cái hiện trường khoảng 50 km.
Vào sáng ngày 24 thì quần chúng nhân dân ở khu vực này phát hiện chiếc xe gắn máy là tang vật của vụ án.
Là cái phương tiện mà bị hại thường sử dụng hàng ngày, bỏ lại cách hiện trường vụ án khoảng 50 km.

Xe đó rồi biết lâu rồi xong ngày ngày ngày mình cũng vòng vòng đây mình cắt cỏ vậy mà xong thấy. Thì thời điểm lúc bấy giờ.

thì đó là một đối tượng tầm độ tuổi trên dưới bốn mươi ốm cao khoảng ngoài một m sáu mươi đặc biệt là trột mắt phải

Thì đó là một đối tượng tầm độ tuổi trên dưới 40, ốm, cao khoảng ngoài mét 60, thì đặc biệt là chột mắt phải. Chột mắt phải. Thì Cơ quan điều tra đã khẩn trương rà soát tỉ mỉ toàn bộ những người đàn ông bị chột mắt phải trên địa bàn tỉnh Trà Vinh và các vùng lân cận.
Kết quả kiểm tra cho thấy có khá nhiều người bị chột mắt, nhưng những người bị chột mắt phải có nước da ngăm đen, dáng cao và ốm.
Tuổi từ trung niên thì chỉ có 3 người, trong đó có hai đối tượng có tiền án tiền sự về tội trộm cướp và đánh bạc.
Đó là Kim Thành Hưng, 43 tuổi, ở thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh và Thập Tuấn ở huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Hai đối tượng này có ngoại hình khá giống nhau.
Đây là chính là đối tượng Trương Thị Hưng, đối tượng chột mắt phải. Nhưng mà hiện nay đối tượng đã để tóc dài hơn.
Đây là cái hình ảnh mà chúng ta có được vào thời điểm đối tượng là làm giấy chứng minh nhân dân.
Còn đây là cái ảnh mà đối tượng là Tuấn.
Đối tượng này thì trẻ hơn, tóc dài hơn.
Nhưng mà mắt thì chột nhưng mà khuyết sâu hơn.
Đi sâu vào quá trình xác minh, cơ quan điều tra có đủ tài liệu và loại đối tượng Thạch Tuấn ra khỏi diện hiểm nghi.
Bởi vì thời điểm xảy ra vụ án, đối tượng Thạch Tấn không có mặt ở hiện trường vụ án.
Tuấn có nhiều cái chứng cứ ngoại phạm là thời điểm xảy ra vụ án là trong đêm 23 thì Tuấn ngủ tại nhà.
Mà cách hiện trường khoảng 40 km. Thời điểm.
Thì có nhiều bạn bè của Tuấn và người thân của Tuấn và cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu vững chắc để kết luận rằng Tuấn không có mặt ở hiện trường.
Còn lại đối tượng Kim Thành Hưng thì cơ quan điều tra chúng tôi chưa có đủ cơ sở vững chắc để kết luận Kim Thành Hưng.
Bởi vì Hưng là đối tượng sống gần nhà bị hại.
hưng có hai tuyển án mà hiện đã bỏ địa phương cách nay gần một năm thời điểm đây sẽ có vụ án gần một năm
Hai tiền án. Mà hiện đã bỏ địa phương cách nay gần một năm, thời điểm xảy ra vụ án gần một năm.
Mà đặc biệt cơ quan điều tra chúng tôi lưu ý ở điểm là Hưng liên quan từng đã làm nghề là giết mổ heo ở lò mổ heo mà bị hại thường xuyên lấy thịt để bán ở chợ Duyên Hải.

Kim Thành Hưng có vợ nhưng đã ly.
Hôn. Trước đây Hưng sống một mình ở phường 2 thị xã Duyên Hải.
Hơn một năm nay Hưng đã bỏ địa phương đi làm ăn xa.
Một nguồn tin cho biết Hưng thường làm thuê ở khu vực thị trấn Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, thỉnh thoảng mới về nhà.
Giả soát toàn bộ địa bàn thị xã Duyên Hải để xác minh.
Liệu trước ngày xảy ra án mạng, Kim Thành Hưng có mặt tại địa phương hay không?
Thì quả nhiên, trước khi xảy ra án mạng một ngày, người dân đã nhìn thấy một người đàn ông có vóc dáng giống như Kim Thành Hưng và bị chột mắt phải.
Hôm ấy là khoảng thời gian đầu giờ trưa.
Người đàn ông vào quán gọi cà phê và nằm võng.
Đến gần chiều thì anh ta bỏ đi.
Xác định Kim Thành Hưng là đối tượng tình nghi số 1 với khả năng nói tiếng Khmer rất tốt.
Vì vậy nếu Hưng thực sự là hung thủ sát hại bà Đào.
Thì lúc này Kim Thành Hưng.
Sẽ có rất nhiều tiền.
Có thể hắn sẽ sang Campuchia đánh bạc.
Hoặc sẽ có mặt tại các quán bar.

hẹn gặp lại
Một tổ công tác đặc biệt được cử đến khu.
hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
hẹn gặp lại
khu vực thị trấn bến cầu
Tung tích của Kim Thành Hưng.
Và tại thời khu vực của thị trấn Bến Cầu.
Thì Hưng đã có rất nhiều bạn bè.
Thời điểm đó thì Hưng đi.
Làm nghề lao động tự do.
Chủ yếu là làm hồ.
Và sau khi có tiền thì.
Qua sang Campuchia đánh bạc.
Tại đây thì.
Thời điểm trước vụ án xảy ra, Hưng rất rất nghèo khó.
Vì cái thu nhập từ việc.
Làm thuê không đủ, Hưng đánh bạc.
Và nuôi sống bản thân mình.
Một trong số những người làm thuê cùng Hưng cho biết.
Đêm 25 tháng 3, Hưng có mời mọi người đi nhậu tại một quán bar.
Tại đây Hưng còn cho một người tên là Phúc.
Chiếc điện thoại và một chiếc nhẫn vàng.
Sau khi nhậu xong, sáng hôm sau.
Hưng sang Campuchia đánh bạc.
Sau khi nhận được thông tin, cơ quan điều tra lập tức triệu tập người bạn tên Phúc của Kim Thành Hưng.
Tại cơ quan điều tra, Phúc cho biết mình và Hưng làm thuê ở khu vực thị trấn Bến Cầu.
Đêm hôm ấy đi nhậu, Phúc kêu mình bị hỏng điện thoại nên Hưng đã cho Phúc một chiếc điện thoại.
Hưng móc điện thoại cho Phúc thì có một chiếc nhẫn vàng rơi ra. Hưng cho Phúc luôn.
Sau đó Phúc giữ chiếc điện thoại để dùng, còn chiếc nhẫn thì mang về tặng cho vợ.
Tại cơ quan điều tra, người vợ của Phúc cũng khai nhận chỉ được chồng cho chiếc nhẫn, thấy đẹp nên đeo làm kỷ niệm.
Khi được biết chiếc nhẫn cùng chiếc điện thoại của Hưng cho vợ chồng Phúc.
Có thể là tang vật của một vụ trọng án nên họ đã giao nộp lại cho cơ quan điều tra. Thưa quý vị và các bạn, vụ án sát hại người tiểu thương bán.
Ngay sau đó Hưng đã xuất cảnh sang Campuchia và đang vào sâu trong nội địa. Ngay sau khi nhận được tin báo, Kim Thành Hưng hiện đang ở trong nội địa của Campuchia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã phối hợp với đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Gửi yêu cầu phối hợp giúp đỡ với công an Campuchia để truy tìm đối tượng Kim Thành Hưng.
Tôi là kết hợp với đại diện cơ quan công an của Việt Nam ở Campuchia.
Và kết hợp với Bộ Nội vụ Campuchia để tiến hành vào sâu bên trong nội địa Campuchia để xác minh.
Chúng tôi đã tranh thủ được sự quan hệ phối hợp hỗ trợ của cảnh sát hình sự Bộ Nội vụ Campuchia.
Và sau đó thì chúng tôi đã cung cấp những cái thông tin về đặc điểm nhân dạng.
Rồi các thủ tục về mặt pháp lý.
Đó là lệnh.
Các cái lệnh của cơ quan điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Sau khi cung cấp hình ảnh nhận dạng đối tượng.
Và nhận được sự phối hợp trong việc điều tra truy tìm đối tượng Kim Thành Hưng.
Công an Việt Nam và Công an Campuchia đã nỗ lực truy tìm Kim Thành Hưng.
Ở tất cả các địa điểm mà hắn có thể sẽ lui tới. Sau khi đi vào nội địa Campuchia thì Kim Hưng liên tục là đi sâu vào nội địa, liên.
Tục là thay đổi đặc điểm nhân dạng, cắt tóc ngắn đi, rồi không sống ở những khu đông đúc mà luôn đi tìm vào những cái khu là sông nước, những cái khu vùng nông thôn sâu và đi vào đến tỉnh Cần Đa của Campuchia.
Sau khi có sự phối hợp giữa hai lực lượng công an tỉnh Trà Vinh.
Và công an Campuchia.
Cả hai lực lượng khẩn trương triển khai các phương án.
Để truy tìm dấu vết của Kim Thành Hưng.
Đề phòng phương án hắn có thể sẽ trở lại Việt Nam và ngược lại.
Thời gian đã hơn một tuần trôi qua.
Kể từ khi có.
Thông tin Kim Thành Hưng đã sang Campuchia.
Đối tượng liên tục di chuyển vào sâu bên trong nội địa.
Đặc biệt là những vùng hẻo lánh.
Ít người sinh sống.
Để trốn tránh sự truy tìm của cơ quan điều tra.
Ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Một nguồn tin cho biết đối tượng Kim Thành Hưng.
Hiện đang ở nhà một người quen.
Ở khu vực ngoại ô của tỉnh Kanda, Campuchia.
Ngay lập tức, thông tin được báo về cho lực lượng phối hợp điều tra đặc biệt.
Sau đó quyết định bắt Kim Thành Hưng được khẩn trương thực hiện. Nhờ sự phối hợp, hỗ trợ của lực lượng cảnh sát hình sự Bộ Nội vụ, thì Bộ Nội vụ Campuchia đã triển.
Khai các lực lượng nghiệp vụ của mình, sau đó bao vây và tiến hành khống chế bắt giữ được Kim Thành Hưng. Sau đó thì di lý áp giải về.
Thì ngoài mẫu máu của nạn nhân Phan Thị Đào thì có một mẫu máu tại khóa cửa ngoài nhà bà Đào hoàn toàn trùng khớp với mẫu máu của Kim Thành Hưng.
Nghiên cứu và phân tích các mẫu vân chân thu được tại hiện trường, so sánh với mẫu vân chân của Kim Thành Hưng, thì hai mẫu vân chân này hoàn toàn trùng khớp.
Điều đó khẳng định dấu vân chân tại hiện trường chính là của Kim Thành Hưng.
Với những chứng cứ không thể chối cãi, Kim Thành Hưng đã phải cúi đầu nhận tội.

Khoảng cuối tháng 3 năm 2018, Hưng vì ham mê cờ bạc nên đã thiếu nợ rất nhiều, không có tiền chi trả.
Hưng nảy sinh ý định cướp của. Đối tượng mà Hưng nhắm đến là người có tài sản.
Trước đây Hưng có thời gian làm thuê cho gia đình nạn nhân Phan Thị Đào và biết bà Đào có thói quen đeo rất nhiều trang sức có giá trị.

sau khi cướp được vàng ở cổ nạn nhân hưng chạy đi đến cửa thì thấy nạn nhân hô tên của mình